Tình hình trên bán đảo Triều Tiên lại nóng lên sau vụ thử tên lửa đạn đạo vào sáng ngày hôm nay tại Bình Nhưỡng.
Ngay sau đó, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đã lập tức bày tỏ quan ngại, đồng thời chỉ trích động thái mới nhất này của Triều Tiên.
Ngay sau khi có thông tin về vụ phóng để đề phòng rủi ro về sinh mạng.
Nhật Bản đã ban bố lệnh sơ tán khẩn cấp đối với người dân sống tại khu vực phía bắc Hokkaido.
Tuy nhiên, cảnh báo sơ tán đã được rút lại sau đó khi các phân tích sâu hơn cho thấy không có khả năng tên lửa rơi xuống lãnh thổ Nhật Bản.
Tokyo khẳng định các quyết định trên là phù hợp và không phải sai sót.
Trong khi đó, Hội đồng An ninh Quốc gia NSC Hàn Quốc cũng đã triệu tập một cuộc họp.
NSC cho rằng hành động này tiềm ẩn nguy cơ làm leo thang căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên và trong khu vực. 우리 군은 오늘 07시 23분경 평양 인근에서.
Qua đó hối thúc Bình Nhưỡng chấm dứt những động thái mà họ cho là không có lợi cho hòa bình và sự ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Từ Washington, người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ nêu rõ cánh cửa ngoại giao vẫn mở và hối thúc Triều Tiên lựa chọn cam kết ngoại giao. 9월 15일 새벽.
Mỹ đánh giá vụ phóng mới nhất của Bình Nhưỡng không phải là mối đe dọa tức thì đối với công dân và lãnh thổ nước này, cũng như đối với các nước đồng minh của Washington.
Vụ phóng sáng ngày 13 tháng 4 được thực hiện sau khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đầu tuần này đưa ra cảnh báo mới với Mỹ về các cuộc tập trận quân sự chung của nước này và Hàn Quốc, đồng thời cắt đứt liên lạc với Seoul.